Sáng nay ngày 22 tháng 10, Quốc hội khóa 14 nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam sẽ khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 6 tại thủ đô Hà Nội.
Kỳ họp thứ 6 không chỉ là kỳ họp cuối năm mà còn là kỳ họp cuối năm giữa nhiệm kỳ nên khối lượng công việc là rất lớn và có nhiều nội dung mới sẽ được trình Quốc hội.
Trước hết về kinh tế xã hội, ngân sách, thông thường các kỳ họp cuối năm Quốc hội sẽ đánh giá kết quả trong năm và xác định phương hướng nhiệm vụ cho năm tiếp theo.
Quốc hội sẽ xem xét các báo cáo đánh giá kết quả 3 năm triển khai thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm 2016-2020 như phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn, đánh giá giữa kỳ việc thực hiện nghị quyết của Quốc hội, phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Báo cáo đánh giá 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Đây là vấn đề quan trọng, không chỉ tác động đến sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong ngắn hạn mà còn trong trung hạn và dài hạn.
Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương cùng các văn kiện liên quan.
Một điểm mới nữa liên quan đến chất vấn là kỳ họp này, Quốc hội sẽ không chất vấn theo nhóm vấn đề như thông lệ.
Chất vấn tất cả các thành viên chính phủ, những bộ trưởng, trưởng ngành nào có nội dung liên quan đến các nghị quyết về chất vấn, giám sát chuyên đề đều phải trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Về công tác nhân sự, Tổng thư ký Quốc hội cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước.
Đặc biệt về nhân sự bầu Chủ tịch nước lần này là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được Trung ương nhất trí 100% giới thiệu để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Ngay trong ngày khai mạc kỳ họp, Quốc hội sẽ tiến hành các thủ tục bầu Chủ tịch nước vì còn liên quan đến nhiều nội dung quan trọng thuộc thẩm quyền của Chủ tịch nước phải ký trình Quốc hội trong những phiên làm việc tiếp theo. Cái chuẩn giả trong giáo dục. Trường đạt chuẩn, giáo viên đạt chuẩn nhưng mà thực chất không đạt. Các địa phương thì cứ công nhận rồi mà.
Quốc hội cũng sẽ xem xét phê chuẩn việc miễn nhiệm nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn do chuyển công tác khác và xem xét phê chuẩn bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mới.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm, trong dự kiến chương trình kỳ họp, việc lấy phiếu tín nhiệm sẽ được tiến hành trước phiên chất vấn và trả lời.
Quốc hội đã yêu cầu người thuộc diện lấy phiếu tín nhiệm có báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ của mình gửi đến đại biểu Quốc hội.
Cùng với báo cáo này, trên cơ sở theo dõi giám sát hoạt động của các thành viên chính phủ, ý kiến đánh giá của cử tri và nhân dân, thì đại biểu Quốc hội sẽ có đủ cơ sở, đủ dữ liệu để đánh giá đúng người, đúng việc, công tâm, khách quan đối với người được lấy phiếu tín nhiệm.